Chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh 24 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Vừa rồi là một số nội dung chính mà chúng tôi sẽ chuyển tới quý vị và các bạn trong vòng một tiếng đồng hồ tới đây.
Mở đầu như thường lệ, mời quý vị và các bạn cùng cập nhật những tin tức an ninh trật tự cùng với biên tập viên Thế Cường.
Thưa quý vị, trại giam quân sự khu vực miền Trung đã phát lệnh truy nã đặc biệt nguy hiểm.
Đối với phạm nhân Triệu Quân Sự, 29 tuổi.
Dân tộc Nùng trú tại xã Phú Cường, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Đây là phạm nhân đã hai lần trốn khỏi trại giam.
Triệu Quân Sự chấp hành án tù chung thân với các tội danh giết người, cướp tài sản, đào ngũ, trốn khỏi nơi giam giữ.
Trộm cắp tài sản, cố ý gây thương tích.
Khoảng 14 h 20 phút ngày ba tháng 6 tại trại giam khu vực miền Trung.
Triệu Quân Sự đã leo qua tường rào khu giam trốn thoát.
Đặc điểm nhận dạng cao 1m60, sống mũi thẳng, da ngăm đen, nốt ruồi cách 1 cm ngay sau đuôi lông mày trái.
trại giam quân sự khu vực miền trung thông báo nếu bắt được triệu quân sự báo ngay qua số điện thoại hai nghìn năm trăm năm mươi ba tám trăm năm mươi một bảy trăm năm mươi
Trước khi phạm tội thì Sự thực hiện nghĩa vụ quân sự tại sư đoàn 3 quân khu 1 với cấp bậc binh nhì.
Trong thời gian chấp hành án tù, ngày 8 tháng 11 năm 2000.
Sự đã dùng vật nhọn cưa song sắt cửa sổ buồng giam vượt tường bỏ trốn.
Một tháng sau, Sự bị bắt trở lại.
Sau khi trốn khỏi trại giam lần thứ hai vào chiều ngày 3 tháng 6.
Sự tiếp tục thực hiện một vụ cướp điện thoại và bị nghi ngờ trộm một xe máy của người dân huyện Bình Sơn.
Rồi đi ra hướng phía bắc.
Chiều ngày 4 tháng 6, tổ công tác trạm cảnh sát giao thông của Ô Hòa Hiệp, Đà Nẵng.
Phát hiện một nam thanh niên đi xe máy với biển kiểm soát 76X 2978 lên đèo Hải Vân.
Giống Sự nên đã ra hiệu lệnh dừng xe.
Tuy nhiên đối tượng không chấp hành hiệu lệnh, tiếp tục bỏ trốn.
Lực lượng chức năng đã đuổi theo 2 km thì đối tượng vứt xe vào lề đường và chạy bộ lên núi.
Cũng trong chiều ngày 4 tháng 6, hàng trăm chiến sĩ quân đội thuộc quân khu 5 công an thành phố Đà Nẵng.
Tỉnh Thừa Thiên Huế được huy động đến khu vực đèo Hải Vân nhằm truy bắt người này.
Hiện lực lượng chức năng vẫn đang truy tìm gắt gao Phạm Nhân Sự.
Liên quan đến vụ án giết người xảy ra vào ngày 2 tháng 6.
Tại quán cà phê khu phố 4, phường Xuân An, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Đối tượng gây án đã bỏ trốn ra Hà Nội.
Vào khoảng 8 giờ sáng ngày 5 tháng 6, Cục Cảnh sát Hình sự, Công an tỉnh Bình Thuận.
Phối hợp với công an thành phố Hà Nội đã tổ chức vây bắt thành công.
Khi đối tượng đang trốn tại phố Kim Mã, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
5 giờ sáng ngày 2 tháng 6, khi chị Đào Thị Kiều Trang mở quán cà phê.
Thì có một thanh niên bịt khẩu trang đeo ba lô vào quán.
Rồi dùng búa tấn công liên tiếp vào chị Trang và em trai là anh Đào Hùng.
Sau đó đối tượng đã lên xe máy tẩu thoát.
Chị Trang và anh Hùng được đi cấp cứu.
Hiện chị Trang đang trong quá trình nguy kịch.
Do tính chất phức tạp của vụ án, Công an tỉnh Bình Thuận đã báo cáo.
Và đề nghị Cục Cảnh sát hình sự phối hợp chỉ đạo.
Vào cuộc điều tra truy xét, các trinh sát đã xác định được đối tượng gây án là Mai Quốc Nam.
Sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại phường Dịch Vọng, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Nam là đối tượng nghiện ma túy, có một tiền án về hành vi cướp tài sản.
Sống lang thang tại nhiều địa phương.
Sau khi gây án tại Bình Thuận, đến ngày 3 tháng 6, Nam đã ra đến Hà Nội.
Và đưa chiếc xe máy vào một cửa hàng để sơn lại xe.
Ngày bốn tháng 6, Nam mua ma túy đá đem đến nhà đối tượng Trần Thượng Thẩm.
Sinh năm 1959, là đối tượng vừa đi cai nghiện về.
Tại địa chỉ 253 Kim Mã, Ba Đình và đã sử dụng ma túy đá hai lần tại đây.
Khoảng 5 giờ sáng ngày năm tháng 6, sau khi sử dụng ma túy đá.
Do lo sợ bị bắt, Nam đã trốn lên tầng tum của ngôi nhà số 215 Kim Mã.
Cục Cảnh sát hình sự đã phối hợp với Công an thành phố Hà Nội.
Huy động hơn 100 cán bộ chiến sĩ tính toán các phương án vây bắt đối tượng.
Đồng thời kêu gọi đối tượng đầu thú.
Đến 8 giờ sáng, đối tượng Mai Quốc Nam đã bị ban chuyên án bắt giữ.
Hiện đối tượng đã được di lý về công an tỉnh Bình Thuận để tiếp tục điều tra mở rộng.
Vừa phát hiện.
Và xử lý đối tượng Bùi Văn Tuyến.
Sinh năm 1994.
Hộ khẩu thường trú tại khu 12 xã Phượng Vĩ.
Huyện Cẩm Khê của tỉnh Phú Thọ.
Về hành vi vi phạm quy định về quản lý.
Sử dụng vũ khí và liệu nổ công cụ hỗ trợ.
Cụ thể, ngày 4 tháng 6 năm 2020.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Việt Trì.
Phối hợp với công an phường Nông Trang.
Tiến hành kiểm tra hành chính nhà số.
Đại lộ Hùng Vương.
Thành phố Việt Trì.
Do Bùi Văn Tuyến đang thuê và kinh doanh.
Dịch vụ mua bán điện thoại di động.
Tại thời điểm kiểm tra đã phát hiện.
Và thu giữ 5 khẩu súng săn.
Chín kg đạn trì và nhiều linh kiện.
Dùng để lắp ráp thành súng săn.
Tại cơ quan công an, Tuyến khai nhận đã tìm hiểu.
Và mua linh kiện súng trên mạng xã hội.
Về lắp ráp rồi bán kiếm lời.
Với giá từ 8 đến 30 triệu đồng một khẩu súng săn.
Mọi trao đổi giao dịch mua bán.
Đều thông qua tài khoản Facebook, Zalo.
Hình thức chuyển tiền và giao hàng đều bằng xe khách.
Nhằm tránh sự phát hiện của cơ quan công an.
Thưa quý vị, hiện nay thì đồng bào dân tộc thiểu số.
Nhất là ở những địa bàn vùng sâu vùng xa.
Thì vẫn còn thói quen sử dụng vũ khí tự chế.
Để săn bắn, bảo vệ mùa màng nương rẫy.
Mà không lường hết mối nguy hiểm.
Và việc vi phạm pháp luật.
Chính vì vậy, những năm qua với cách làm sáng tạo.
Phù hợp với tình hình thực tế tại địa phương.
Lực lượng công an tỉnh Đắk Nông nói chung.
Và công an huyện Tuy Đức nói riêng.
Đã triển khai thực hiện có hiệu quả công tác quản lý.
Vận động thu hồi vũ khí.
vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Qua đó thì tạo sự chuyển biến mạnh mẽ.
Trong nhận thức, ý thức chấp hành pháp luật của người dân.
Tự giác giao nộp các loại vũ khí.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Với phương châm đi từ ngõ, gõ từ nhà.
Ra từng người.
Lực lượng công an xã Quảng Tân, huyện Tuy Đức.
Đã tranh thủ những người có uy tín.
Đến tận từng nhà, từng khu dân cư để tuyên truyền.
Về tác hại của việc tàng trữ sử dụng vũ khí.
Vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Và phổ biến các văn bản pháp luật.
Về việc quản lý sử dụng các loại vũ khí.
và liệu nổ công cụ hỗ trợ.
Nhằm nâng cao nhận thức cho người dân.
Góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Đồng thời tổ chức cho người dân.
Và các cơ sở kinh doanh ký cam kết không tàng trữ.
Sử dụng, mua bán, vận chuyển trái phép.
Vũ khí và liệu nổ công cụ hỗ trợ.
Tích cực tham gia phát hiện tố giác tội phạm.
Và vi phạm pháp luật về vũ khí và liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Biết cái tầm quan trọng.
Về vấn đề sử dụng vũ khí.
Rất là nguy hiểm.
Nên chúng tôi đã.
Vận động lên danh sách.
Những đối tượng thường bắn chim.
Thường Văn Chương.
Và vận động vào nhà vận động.
Và tuyên truyền pháp luật.
Đến người thân.
Cũng như là những người có chức sắc tôn giáo.
Như là già làng trưởng bản.
Trong những cái thôn bon của chúng tôi.
Nên là trong thời gian qua.
Đạt được những thành tích là.
Được lãnh đạo công an huyện tuyên.
Với cách làm đó.
Trong 20 ngày đầu thực hiện đợt cao điểm.
Công an xã Quảng Tân.
Đã thu hồi được 12 súng tự chế các loại.
Trong đó người dân tự nguyện giao nộp 10 súng tự chế.
Và thông qua công tác tuần tra kiểm soát.
Lực lượng công an phát hiện thu giữ hai súng tự chế.
Tương tự với cách làm sáng tạo.
Phù hợp với đặc điểm tình hình địa phương.
Cùng thời gian, công an xã biên giới Quảng Trực.
Của huyện Tuy Đức.
Đã thu hồi 5 súng tự chế, một quả bom.
Trước tình hình đó.
Chúng tôi đã tham mưu cho.
Đảng ủy, ủy ban lập các kế hoạch.
Vận động tuyên truyền.
Người dân là.
Giao nộp vũ khí.
Vật liệu nổ.
Các loại súng tự chế.
Đồng thời cũng.
Tiến hành tuần tra.
Theo kế hoạch 163.
Của công an huyện.
Để trực tiếp phát hiện.
Thu giữ các loại.
Vũ khí vật liệu nổ.
Trong 20 ngày thực hiện đợt kiểm tra.
Và cao điểm vận động toàn dân.
Giao nộp và đấu tranh với các loại tội phạm.
Vi phạm pháp luật về vũ khí và liệu nổ.
Công cụ hỗ trợ.
Công an huyện Tuy Đức đã thu hồi và tuyên truyền.
Vận động người dân giao nộp được 46 súng tự chế các loại.
Và một quả bom cùng nhiều linh kiện súng tự chế.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự.
Tại địa phương.
Trong thời gian vừa qua.
Công an huyện cũng được sự chỉ đạo.
Về mặt nghiệp vụ.
Của công an tỉnh.
Phối hợp với các cơ quan ban ngành.
Trên địa bàn huyện.
Đặc biệt là trong cái việc mà.
Các đối tượng vận chuyển.
Cái linh kiện này.
Thông qua cái đường bưu phẩm.
Thì chúng tôi sẽ kiểm soát.
Và thu giữ.
Và sẽ xem xét củng cố xử lý.
Theo quy định pháp luật.
Việc tàng trữ, sử dụng, mua bán vũ khí và liệu nổ.
Không những vi phạm pháp luật.
Mà còn tiêm ẩn nhiều mối nguy hiểm đến sức khỏe.
Thậm chí là tính mạng của người sử dụng.
Và những người xung quanh.
Chính vì vậy, ngoài sự nỗ lực của lực lượng công an.
Cần có sự chung tay vào cuộc của chính quyền.
Các đoàn thể địa phương.
Trong việc tuyên truyền, vận động nhân dân.
Tự giác giao nộp vũ khí và liệu nổ công cụ hỗ trợ.
Góp phần phòng ngừa và làm giảm tội phạm.
Giữ gìn an ninh trật tự trên địa bàn.
Vừa rồi là những tin tức an ninh trật tự nổi bật.
ngay sau đây chương trình an ninh hai mươi bốn h
Xin được tiếp tục với bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Quý vị và các bạn đang đến với bản tin nhịp sống 24.
Thứ Bảy ngày 6 tháng 6.
Với những tin tức cập nhật từ phương Nam.
Thưa quý vị.
Trong báo cáo số 3489 của Bộ Công Thương.
Gửi chính phủ về phương án tăng giá điện.
Theo nghị quyết số 30.
Theo đó, khẳng định các thắc mắc đã được trả lời 100%.
Các khách hàng đều hài lòng.
Đồng ý với kết quả.
Tuy nhiên, đó là nội dung báo cáo của Bộ Công Thương.
Phóng viên bản tin Nhịp sống 24 trên 7.
Cũng đã gặp nhiều người dân để ghi nhận ý kiến.
Các vấn đề liên quan đến việc tăng giá điện này.
Bộ Công Thương nói là tôi không có bao giờ.
Tôi tin tưởng được là đầu dân đồng tình.
Không có được.
Bây giờ người ta vì.
Cái mức điện đã Covid 19 rồi.
Công ăn việc làm của ta đã không có.
Bây giờ cái tiền điện này lại.
Tăng lên người ta.
Giảm thì ít, tăng lên thì nhiều.
Như bản thân gia đình tôi xài này.
Một tháng là 1 triệu 3 triệu 4.

Với cách tính tiền của ngành điện lực.
Nhất là trong giai đoạn bị ảnh hưởng nặng nề.
Của dịch Covid 19.
Chị Đỗ Thị Cẩm Mỹ ở quận 12 tp hcm cho rằng.
Cách tính tiền hiện nay đang gây bất lợi cho dân.
Vừa không phù hợp với bối cảnh mùa dịch.
Cụ thể, tháng 4 năm 2000.
Hóa đơn tiền điện nhà chị.
Là hơn 4.750.000 đồng.
Cho 1.557 kW điện tiêu thụ.
Với cách tính đơn giản.
Số tiền chia cho số điện.
Thì đã hơn 3 đồng một kW.
Nếu tính theo lũy tiến từ bậc 1 đến bậc 6.
Thì bậc 6 sẽ cao hơn rất nhiều.
so với giá niêm yết năm hai nghìn mười tám
Là 2.976 đồng một kW.
Với giá này.
Chị đã phải bù lỗ khách ở trọ.
Bởi quy định bán điện phòng trọ.
Không được vượt mức giá bậc bốn.
Hai tháng vừa rồi là em phải bù lỗ.
Tại vì tính chia bình quân ra.
Là sẽ ra hơn hơn 3.
Là ra 3.100 mấy chục, gần 3.200 một ký điện.
Là vì mùa Covid.
Nên em bù lỗ luôn cho khách trọ.
Còn tháng vừa rồi được giảm 68.
Nên là vừa chính xác.
Ký điện luôn.
Nếu như không giảm thì lại tiếp tục bù lỗ tiếp.
10 người, họ nói 8 người rồi.
Phiếu nào cũng vẫn bị lên.
Trong khi đó nếu mà ông lên.
Ông giảm 10% mà ông lên.
Cái kiểu đó ông giảm 30% chưa hết.
Cái kiểu không lên nữa.
Hay là giảm giá ở mức 3, mức 4 và mức 5.
Sẽ lên rất lớn.
Gia đình chúng tôi thì xài.
đóng là một bốn trăm sáu mươi
Có thể là có nhiều gia đình.
Sẽ đóng hơn nữa.
Thì cái lũy tiến nó rất là cao.
Và cái số tiền rất lớn.
Mà chỉ giảm được.
Theo cái định mức 4 thôi.
Thì như vậy là chúng tôi đóng rất rất nhiều.
Chúng tôi đề nghị là.
Nên có một cái giải pháp.
Là mình sẽ.
Làm tổng thể từ mức 1.
Cho đến mức 6.
Và giảm toàn bộ như thế.
Thì đó mới là công tâm.
Như quý vị và các bạn cũng đã thấy.
Câu chuyện xung quanh.

vì tăng giảm giá điện
Có lẽ sẽ chưa thể đến hồi kết.
Khi mà ngành điện luôn chủ động.
Trong mọi quyết định thay đổi tăng giảm.
Còn người dân, những khách hàng.
Lại chưa bao giờ được coi là thượng đế.
Chúng tôi xin được tiếp tục bản tin.
Với những thông tin khác.
Liên quan đến vụ cưỡng chế.
Và Tràng Quán Tràm Chim Resort.
Tại Bình Chánh, Thành phố Hồ Chí Minh.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã quyết định tạm hoãn phiên tòa sơ thẩm.
Vụ án hành chính để củng cố thêm hồ sơ chứng cứ.
Theo đó, ngày 5 tháng 6.
Tại phiên tòa sơ thẩm Tòa án Nhân dân tp hcm.
Bà Trần Thị Minh Trang, chủ gia trang quán.
Đã đề xuất với hội đồng xét xử.
Cho phép bổ sung các nhân chứng tham gia tố tụng.
Cũng tại phiên tòa, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Bình Chánh.
Và đại diện hợp pháp là Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện.
Đều vắng mặt.
Chỉ có một số cán bộ đại diện huyện Bình Chánh.
Và Ủy ban nhân dân xã Tân Quý Tây tham dự.
Sau khi hội ý, xét thấy cần có thời gian.
Để thu thập bổ sung tài liệu, đánh giá chứng cứ.
Để giải quyết được vụ án một cách toàn diện, khách quan.
Do đó, hội đồng xét xử đã quyết định tạm hoãn phiên tòa.
Và sẽ mở lại vào ngày 2 tháng 7 tới đây.
Trước đó ngày 4 tháng 6.
Ủy ban nhân dân huyện Bình Chánh.
Có văn bản khẩn về việc.
Tiếp tục cưỡng chế công trình xây dựng tổ hợp.
Gia Trang Quán Tràm Chim Resort.
Thời gian tổ chức thực hiện cưỡng chế công trình trên.
Từ ngày 11 tháng 6.
Tòa án Nhân dân tp hcm đang tiếp nhận xử lý vụ án hành chính.
Giữa người khởi kiện là bà Trần Thị Minh Trang.
Chủ gia trang quán Tràm Chim Resort.
Và người bị kiện là chủ tịch.
Ủy ban nhân dân huyện Bình Chánh.
Liên quan đến việc cưỡng chế gia trang quán.
Vào chiều nay ngày 6 tháng 6.
Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Đang điều tra, truy xét.
Vụ hỗn chiến xảy ra trên địa bàn.
Với sự tham gia của hàng trăm thanh niên.
Trước đó vào khoảng 20 h ngày 5 tháng 6.
Một nhóm thanh niên khoảng 200 người đi xe máy.
Cầm theo hung khí xông vào quán ốc hương.
Trên đường số 6 phường An Lạc A, quận Bình Tân, tp hcm.
Các đối tượng này tấn công một số người.
Đang ăn trong quán rồi đập phá bàn ghế.
Sự việc đã khiến nhiều người hoảng loạn tháo chạy.
Nhóm đối tượng sau đó lên xe bỏ trốn.
Hình ảnh camera an ninh cho thấy.
Các đối tượng này mặc áo đồng phục màu cam.
Cầm hung khí như giáo mát, cây ba chỉ tự chế.
Đi xe máy thành đoàn qua nhiều tuyến đường.
Hiện công an quận Bình Tân đã tạm giữ một số đối tượng.
Và đang truy xét nhóm người có liên quan.
Khoảng 9 giờ 30 phút sáng ngày 6 tháng 6.
Trên quốc lộ 1 đoạn thuộc địa phận.
Phường Tân Thới Nhất, quận 12, tp hcm.
Xảy ra vụ tai nạn giao thông liên hoàn.
Giữa 6 ô tô khiến cho các phương tiện hư hỏng nặng.
Một người bị mắc kẹt trên xe.
Thời điểm trên, xe khách biển số Bình Phước.
Chở gần 30 người chạy trên quốc lộ 1.
Theo hướng từ An Lạc về An Sương.
Khi gần đến giao lộ với đường Phan Văn Hớn.
Phường Tân Thới Nhất, quận mười hai.
Thì được cho là bị mất thắng.
Lao vào xe tải đang đi phía trước.
Cú tông mạnh làm xe tải dồn tới.
Đâm tiếp vào hai xe tải khác.
Và do bốn phương tiện giảm tốc đột ngột.
Khiến hai xe tải phía sau cũng không kịp xử lý.
Nên va chạm với nhau.
Một xe lao lên giải phân cách bê tông.
Tạo nên vụ tai nạn liên hoàn giữa 6 phương tiện.
Tại hiện trường, 6 phương tiện hư hỏng nặng.
Nằm choáng gần hết làn đường.
Khiến giao thông qua khu vực ùn ứ nghiêm trọng.
Hàng ngàn xe nối đuôi nhau kéo dài nhiều km.
Lực lượng chức năng sau đó có mặt xử lý hiện trường.
Phân luồng giao thông.
Các nạn nhân được đưa vào bệnh viện sơ cấp cứu.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do xe khách bị mất thắng.
Cũng trong sáng nay, trên địa bàn phường Phú Tân.
Thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Giữa xe container và xe thùng.
Khiến cho 7 người thương vong.
Thời điểm trên, xe container biển số 72C 09430.
Lưu thông trên đường D1.
Theo hướng đi thị xã Tân Uyên.
Khi qua giao lộ với đường N2.
Thuộc phường Phú Tân, thành phố Thủ Dầu Một.
Thì tông vào xe thùng biển đỏ.
Đang chở bảy người ngồi phía sau.
Tai nạn đã khiến các nạn nhân bị hất văng khỏi xe.
Mặc dù được đưa đi cấp cứu.
Nhưng một người đã tử vong.
Ghi nhận tại hiện trường, thùng xe bị rơi ra khỏi xe.
Đầu xe container hư hỏng nặng.
Theo một số người chứng kiến thời điểm xảy ra tai nạn.
Xe container chạy với tốc độ cao.
Khi qua ngã tư, nguyên nhân vụ tai nạn.
Đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Một tai nạn giao thông hy hữu vừa xảy ra.
Tại thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Giữa hai xe ô tô cấp cứu.
Rất may, vụ tai nạn không gây ra thương vong.
Nhưng khiến cho hai xe cấp cứu hư hỏng nặng.
Vào thời điểm trên, xe ô tô cấp cứu.
biển kiểm soát năm mươi một b hai mươi năm nghìn bảy trăm linh chín
Chạy theo hướng từ Rạch Giá về Rạch Sỏi.
Thì bất ngờ thắng gấp.
Để tránh một xe máy dừng đèn đỏ.
Lúc này một xe cấp cứu khác mang biển kiểm soát.
B một nghìn bảy trăm bảy mươi ba chạy cùng chiều phía sau.
Đã không kịp xử lý.
Và va chạm vào xe cấp cứu phía trước.
Theo người dân tại hiện trường cho biết.
Chiếc xe cấp cứu chạy phía trước đã va chạm nhẹ với xe máy.
Sau tai nạn, người đi xe máy cũng đã rời khỏi hiện trường.
Điều hy hữu là hai xe cấp cứu này.
Cùng một đơn vị vừa chuyển bệnh nhân.
Về thành phố Rạch Giá.
và đang trên đường quay trở lại thành phố Hồ Chí Minh.
Tại hiện trường, hai xe ô tô cấp cứu hư hỏng nặng.
Rất may do xe không chuyển bệnh nhân.
Nên vụ tai nạn không gây ra thương vong.
Hiện đang điều tra xử lý vụ việc.
Thưa quý vị, đã nhiều tháng nay,
Tại khóm 4 phường Thành Phước.
Thị xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long.
Đã xảy ra sạt lở tại bờ bao kênh Hai Quý.
Gây khó khăn cho việc đi lại của người dân.
Mất đường, người dân đã phải đi bằng những cây cầu tạm.
Đây là điểm sạt lở.
Tại bờ bao kênh Hai Quý.
Xảy ra từ trước Tết Nguyên đáng đến nay.
Có chiều dài 25 mét.
Ăn sâu vào đất liền từ 3 đến 4 mét.
Chia cắt đường giao thông của hàng chục hộ dân trong khu vực.
Hàng ngày, người dân và học sinh nơi đây.
Buộc lòng phải đi qua bằng chiếc cầu tạm.
Tiềm ẩn nhiều nguy hiểm.
Cái đường này sạt lở hồi 28 Tết tới nay.
Cho nên người dân đi rất là khó khăn.
Có một cái đường chính này nè.
Đi ra gần chợ rồi với gần trường học.
Cho nên con cháu với người dân đi khó khăn dữ lắm.
Trước những khó khăn trên.
Người dân nơi đây mong muốn chính quyền địa phương.
Sớm triển khai khắc phục điểm sạt lở.
Để đảm bảo việc đi lại cho bà con.
Đặc biệt khi mùa mưa đang bắt đầu.
Còn ở đây giờ con đường này từ đây vô tới trỏng là lở hết trơn toàn bộ rồi đó. Giờ chở đi.
Bà con đi khó khăn lắm.
Chở hàng hóa cũng không được luôn. Coi như là.
Thí dụ như chú đã thấy đó.
Thì thí dụ như nước rồng.
Thì bà con người ta còn đi được.
Còn nước lớn nó ngập lên.
Người ta phải đi lụm cụm mò từ đoạn đường này đi.
Xe cộ thì cái người nào mà khúc nhà phía trong á.
Thì ta chạy đường.
cái đường của đường này
Cái đường của khóm 5.
Còn ở đây, khúc gần gần đây á.
Thì người ta gửi xe.
Để xe khúc đây rồi ta là bộ vô.
Nó bất tiện thì bà con.
Ở đây thì người ta mong muốn.
Chính quyền làm.
Cái lộ lại cho bà con.
Người ta đi cho nó dễ dàng.
Nhất là mấy em học sinh.
Thời điểm này thì mưa.
Nếu mà để cây cầu đi như vậy.
Thì nó trơn trượt làm nguy hiểm.
Tới tính mạng của mấy em bé.
Từ đầu năm đến nay.
Trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long.
Xảy ra 27 điểm sạt lở.
Với chiều dài trên 1.245 mét.
Ước thiệt hại trên 2 tỷ 400 triệu đồng.
Riêng tại thị xã Bình Minh.
Ngoài điểm sạt lở ở khóm 4.
Phường Phước Thành.
Trên địa bàn còn một số điểm sạt lở khác.
Như sạt lở tại xã Mỹ Hòa.
Có chiều dài khoảng 30 mét.
Xã Đông Bình với chiều dài hơn 10 mét.
Địa phương đã đến khảo sát.
Lập biển cảnh báo người dân.
Và các phương tiện hạn chế đi lại qua khu vực này.